Sau khi hội ý, Hội đồng xét xử phiên tòa sơ thẩm vụ án tại Ngân hàng Đại dương Ocean Bank đã quyết định yêu cầu điều tra bổ sung theo Điều 179, 199 Bộ Luật Tố tụng Hình sự, căn cứ vào quá trình xét hỏi và đề nghị của đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố.
Trước đó đầu giờ chiều, khi các luật sư đang tham gia phần xét hỏi vụ xét xử đại án Hà Văn Thắm, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội, cơ quan thừa ủy quyền của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, giữ quyền công tố tại phiên tòa.
Đã bất ngờ đề nghị hội đồng xét xử trả hồ sơ để điều tra bổ sung, làm rõ vụ án, cũng như đánh giá chính xác hành vi phạm tội của từng bị cáo trong vụ án nhiều vấn đề không thể làm sáng tỏ tại phiên tòa.
Theo quyết định của hội đồng xét xử do chủ tọa Trần Nam Hàng công bố, Nguyễn Xuân Sơn có dấu hiệu của tội lạm dụng chức vụ quyền hạn, chiếm đoạt tài sản.
Nhưng cáo trạng lại truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Liên quan đến số tiền thất thoát 800 tỷ đồng của PVN, cũng cần thiết làm rõ trách nhiệm của Nguyễn Xuân Sơn và những người có trách nhiệm liên quan trong việc đầu tư, góp vốn, quản lý số tiền này để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tài liệu và lời khai tại tòa cho thấy 34 bị cáo là giám đốc chi nhánh, phòng giao dịch Ocean Bank, thể hiện một số bị cáo không trực tiếp chỉ đạo, trực tiếp chi số tiền lãi ngoài mà do một số người khác trong đơn vị chủ trương nhận tiền của hội sở để chi tiền.
Do đó, cần thiết phải làm rõ số tiền các bị cáo đã chi trên thực tế.
Và chỉ đạo để có căn cứ nội dung này.